Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, Bộ luật Lao động số 45 2019 chính thức có hiệu lực.
Luật quy định một số tiêu chuẩn lao động, quyền, nghĩa vụ, trách nhiệm của người lao động, người sử dụng lao động.
Điều 97 Bộ luật Lao động năm 2019 quy định trách nhiệm trả lãi của người sử dụng lao động.
Khi vi phạm nghĩa vụ trả lương cho người lao động.
Người lao động hưởng lương theo giờ, ngày, tuần thì được trả lương sau giờ, ngày, tuần làm việc.
Hoặc được trả gộp do hai bên thỏa thuận nhưng không quá 15 ngày.
Người lao động hưởng lương theo tháng được trả một tháng một lần hoặc nửa tháng một lần.
Thời điểm trả lương do hai bên thỏa thuận và theo chu kỳ.
Người lao động hưởng lương theo sản phẩm, theo khoán, được trả lương theo thỏa thuận của hai bên.
Trường hợp người sử dụng lao động đã tìm mọi biện pháp nhưng không thể trả lương đúng hạn.
Thì không được chậm quá 30 ngày.
Nếu trả lương chậm từ 15 ngày trở lên thì người lao động được đền bù một khoản tiền.
Ít nhất bằng số tiền lãi của số tiền trả chậm, tính theo lãi suất huy động tiền gửi có kỳ hạn một tháng.
Do ngân hàng nơi người sử dụng lao động mở tài khoản trả lương cho người lao động công bố tại thời điểm trả lương.
Chính sách về hưu trước tuổi mới theo Nghị định số 143 năm 2020 của Chính phủ.
Áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 có một số điểm mới như sau.
Đối tượng tinh giản biên chế nếu có tuổi thấp hơn tối đa đủ 5 tuổi và thấp hơn tối thiểu đủ 2 tuổi.
So với tuổi nghỉ hưu quy định tại khoản hai.
Điều 169 Bộ luật Lao động và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội trở lên.
Được hưởng chế độ hưu trí theo quy định và trợ cấp 3 tháng tiền lương cho mỗi năm nghỉ hưu trước tuổi.
So với tuổi nghỉ hưu quy định theo Bộ luật Lao động.
Đối tượng tinh giản biên chế nếu có tuổi thấp hơn 2 tuổi so với tuổi nghỉ hưu quy định tại khoản 2.
Điều 169 Bộ luật Lao động và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội trở lên.
Thì được hưởng chế độ hưu trí theo quy định của pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Và không bị trừ tỷ lệ lương hưu do việc nghỉ hưu trước tuổi.